Đang xây dựng cái thương hiệu dê Yên Thế với cái tổng đàn khoảng 10.000 con. Và riêng đối với đàn gà thì Bắc Giang có tổng đàn gà rất là lớn và hiện nay thì tổng cái đàn gà có thể tăng lên khoảng 15%. Nhiều chuyên gia cho rằng đã đến lúc ngành chăn nuôi nước ta không chỉ dừng lại ở chống dịch tả lợn châu Phi mà phải từng bước tiến đến sản xuất thích ứng với dịch bệnh.
Bởi thực tế trên thế giới có rất nhiều quốc gia đã bị dịch bệnh tả lợn châu Phi xâm nhập hàng chục năm nay.
Nhưng ngành chăn nuôi lợn vẫn phát triển.
Do đó, bài toán được đặt ra hiện nay đó chính là cần phải tái cơ cấu ngành chăn nuôi để thích ứng với dịch bệnh và phát triển bền vững.
Không một lúc mà bỗng dưng ta chuyển cái cơ cấu từ thịt lợn mà sang những nhóm kia được một cách 100% theo ý ta được.
Bởi vì tiêu dùng nó là thói quen, ta cũng phải tập có thời gian, có tuyên truyền, có chuyển đổi của từng hộ thì nó mới ra được cái thay đổi cái cơ cấu thực phẩm.
Chính vì thế, một cái giải pháp là phải tập trung sẽ tăng đàn ở những nơi đảm bảo an toàn.
Một là những nơi mà chăn nuôi lớn đảm bảo an toàn sinh học thì kỳ này tăng đàn.
Thứ hai là ở những hộ quy mô nhỏ vừa nhưng đảm bảo an toàn sinh học mà thực tiễn vừa rồi rất nhiều, tỉnh nào cũng có.
Thì chúng ta tập trung tăng đàn khu vực này.
Đấy là góp phần cùng với cái tổng thể các nhóm giải pháp về thủy sản, về gia cầm, về đại gia súc để chúng ta giữ được cái bình ổn giá.
Đủ sức cung ứng thực phẩm là một phần, nhưng quan trọng nhất là giữ bình ổn được giá, không để xáo trộn, không để ảnh hưởng đến cái chỉ số giá cả của chúng ta vào cuối năm.
Cùng với tái cơ cấu lại ngành chăn nuôi thì công tác kiểm soát phòng chống dịch bệnh cũng cần phải được thực hiện đồng bộ.
Để làm được điều đó thì ngành chăn nuôi cần được phát triển theo hướng tập trung.
Trang trại, gia trại quy mô lớn, tổ chức sản xuất khép kín, liên kết giữa các khâu trong chuỗi giá trị để giảm chi phí đầu tư.
Tăng hiệu quả kinh tế ngành chăn nuôi, nâng cao chất lượng đàn vật nuôi để hướng đến thị trường xuất khẩu.
Ngoài ra cần áp dụng hình thức chăn nuôi công nghiệp, bán công nghiệp gắn với giải quyết tốt nhất vấn đề ô nhiễm môi trường và chăn nuôi nông hộ.
Theo hướng an toàn dịch bệnh, chăn nuôi hữu cơ, truy xuất được nguồn gốc.